Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam về tội danh vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đối với Lê Hồng Quang, sinh năm 1978, trú tại tỉnh Bình Định.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy ngày 17 tháng 6, Lê Hồng Quang điều khiển xe ô tô khách chạy hành trình thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội. Khoảng 22 giờ 30 phút cùng ngày, khi tới địa phận thôn Đông Bình, xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tài xế thiếu quan sát nên để xe chạy lấn sang phần đường bên trái, đâm vào đầu cabin xe khách do ông Đỗ Tấn Quý trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển, chạy hướng từ Bắc vào. Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong, 8 người bị thương.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường và những thông tin thu thập được của nhân chứng và những người có liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Hòa xác định nguyên nhân vụ tai nạn là do Lê Hồng Quang điều khiển xe không đúng phần đường quy định.